Với đường bờ biển dài hơn 20 cây số và là thành phố biển duy nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang là một trong bốn khu vực đô thị trọng điểm của vùng với nền.
Kinh tế phát triển năng động. Hơn thế nữa, nơi đây còn là một điểm đến vô cùng hấp dẫn.
Với nhiều danh thắng và điểm tham quan du lịch.
Thưa quý vị, khi nhắc đến Kiên Giang thì ngoài đảo Ngọc Phú Quốc xinh đẹp thì người ta sẽ nghĩ.
Ngay đến thành phố Rạch Giá. Đây là một thành phố vừa mang nét đẹp cổ kính vừa hiện đại và ẩn chứa.
Nhiều nét đẹp bình dị mà không phải thành phố biển nào cũng có. Không cầu kỳ, không hào nhoáng.
Rạch Giá luôn có những điều rất đổi bình dị.
trong dòng chiến đấu đó là những giây phút bình tâm trong dòng chiến đấu đó là những giây phút bình tâm trong
Hóa truyền thống tâm linh, là một thành phố với những giá trị cổ xưa.
Đền thờ Nguyễn Trung Trực với lối kiến trúc độc đáo, cổ kính, được xây dựng từ năm 1964, thờ vị anh.
Hùng dân tộc Nguyễn Trung Trực có nhiều chiến công vang dội gắn liền với vùng đất này. Đây cũng là
Nơi tổ chức lễ hội lớn nhất của thành phố để người dân trong vùng tri ân thờ cúng. Nằm cách.
Đình thần Nguyễn Trung Trực không xa là bảo tàng Kiên Giang có tuổi đời hơn một thế kỷ. Bảo tàng.
Là một ngôi nhà cổ có diện tích lên đến 2.000 m2 với những nét chạm khắc tinh tế tỉ mỉ.
Tạo nên không gian cổ kính, khác lạ so với những bảo tàng hiện đại ngày nay. Bên cạnh đó, nhiều địa
Chỉ mang dấu ấn cổ xưa nổi tiếng của thành phố này còn có thể kể đến như Cổng Tam Quan, chùa.
Sắc Tứ Tam Bảo, chùa Quan Đế, chùa của cộng đồng người Hoa, tất cả đã pha trộn tạo nên nét.
Văn hóa đa dạng, đậm đà bản sắc văn hóa ở địa phương. Đi cùng với những giá trị cổ kính đó.
Người Rạch Giá cũng có những góc nhỏ đầy màu sắc với những nét ẩm thực đặc trưng của thành phố biển.
Xinh đẹp với những con người thư thái, hạnh phúc và mến khách. Nói về điểm thích nhất của Rạch Giá thì.
Đối với riêng em thì em cảm thấy là đầu tiên là có khu lắng biển, tiếp theo đó là khu ẩm thực ở bên.
Tây Bắc. Và hai địa điểm này em cảm nhận rất là thích bởi vì khu lấn biển thì em có thể ngắm được.
Cảnh hoàng hôn vào buổi chiều rất là đẹp giữa thành phố Rạch Giá về đêm vào chiều.
Về đêm ha. Còn bên khu ẩm thực Tây Bắc thì em có thể cảm nhận và trải nghiệm được nhiều món ăn.
Và kiểu như là các cái khẩu vị mà đặc trưng riêng của thành phố Rạch Giá. Rạch Giá, Kiên Giang còn nổi.
Tiếng về câu chuyện lấn biển xây thành phố và ở nơi đây đã sở hữu một khu đô thị lấn biển rộng 400.
Hectare với đầy đủ dịch vụ đẳng cấp và cơ sở hạ tầng hiện đại sang trọng của một đô thị trẻ.
Từ nơi đây, người Rạch Giá cũng tìm về những.
Khoảng yên bình của riêng mình khi đắm mình trong màu sắc rực rỡ của hoàng hôn trên biển.
Những tia nắng vào buổi xế chiều chiếu nhẹ xuống từng con sóng, phản chiếu sắc đỏ của bầu trời, làm.
Cho cả vùng biển thay màu, biến thành một tác phẩm hội họa tuyệt sắc. Buổi chiều đi bộ dọc bờ biển.
Nghe tiếng sóng rì rào, khoảng lặng của một thành phố biển năng động là vẻ đẹp bình dị của hoàng.
Hôn vốn là trải nghiệm không bao giờ quên của những ai đã có dịp đắm mình trong nó.
Sau mỗi ngày mệt mỏi em sẽ được đi ngắm hoàng hôn hoặc là đi những quán nước vỉa hè ở Rạch Giá.
Thấy nhiều quán nước cũng khá là thoải mái, đem đến cho em cảm giác kiểu một ngày dài.

quy hoạch tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi kiên giang trở thành trung tâm kinh tế biển mạnh của quốc gia là

Là cửa ngõ, đầu mối giao thông, giao thương, giao lưu quốc tế quan trọng. Trong đó, thành phố Rạch
là nơi vừa giữ nhịp đạp văn hóa cổ xưa qua những di sản lịch sử còn giữ lại vừa mang nét trẻ trung
là nơi vừa giữ nhịp đạp văn hóa cổ xưa qua những di sản lịch sử còn giữ lại vừa mang nét trẻ trung
là nơi vừa mang nét trẻ trung của khu đô thị lấn biển năng động ẩn khuất đâu đó trong dòng chải
của khu đô thị lấn biển năng động ẩn khuất đâu đó trong dòng chải
của khu đô thị lấn biển năng động ẩn khuất đâu đó trong dòng chải hối hả vùng đất xinh đẹp có những
Vùng đất xinh đẹp có những.
Góc nhỏ bình dị quá đổi mà ai đã đến một lần khó.